Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Võ Như Dũng, 31 tuổi.
Ngụ phường Vĩnh Tân, thị xã Tân Nguyên, cùng ba đối tượng Nguyễn Công Bằng 28 tuổi.
Quê quán huyện Bắc Tân Uyên, Hà Minh Long 22 tuổi và Nguyễn Trung Kỳ 28 tuổi.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản và hủy hoại tài sản.
Qua công tác quản lý địa bàn đối tượng, công an thị xã Tân Uyên phát hiện nhóm đối tượng.
Do Võ Như Dũng cầm đầu với khoảng 20 đối tượng có biểu hiện hoạt động bảo kê.
Các quán nhậu, cơ sở kinh doanh, ngành nghề dịch vụ trên địa bàn phường Vĩnh Tân.
Và các địa bàn giáp ranh.
Đầu tháng 1 năm 2022, Dũng và đàn em đến gặp anh Nguyễn Trọng Cường, 28 tuổi.
Là chủ quán nhậu Trốn Vợ 2 có địa chỉ khu phố 1, phường Vĩnh Tân.
Để yêu cầu đặt vấn đề bảo kê và cho Kỳ là đàn em của Dũng làm giữ xe.
Kiêm bảo vệ của quán với số tiền 12 triệu đồng một tháng.
Khoảng 20 giờ ngày 10 tháng 1, Dũng cùng đàn em đến quán của anh Cường để ăn nhậu.
Quá trình nhậu, Dũng vô cớ dùng ly bia đánh anh Cường gây thương tích.
Tiếp đó Dũng và đàn em còn đập phá bàn ghế của quán và đuổi khách ra về.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Được biết, Dũng và các đối tượng đàn em từng có nhiều tiền án tiền sự.
Riêng đối tượng Dũng từng có 3 tiền án về các tội không tố giác tội phạm, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.